Thưa quý vị, theo dự kiến thì ngày hôm nay mùng 10 tháng 9, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ đến Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 9.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho sự kiện đặc biệt quan trọng này.
Dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, sự phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ từ các đơn vị chức năng.
Công an thành phố Hà Nội đã và đang triển khai những phương án kế hoạch với quyết tâm cao nhất.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho chuyến thăm của Tổng thống Mỹ.
Trong những ngày qua, kế hoạch kiểm soát tình hình trật tự an toàn giao thông cho chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Đã được Công an thành phố Hà Nội lên phương án chi tiết.
Các tuyến nằm trong lộ trình di chuyển của đoàn, các loại phương tiện bị cấm, hạn chế đã được thông báo rộng rãi để người dân nắm rõ.
Đồng thời các lực lượng trực tiếp làm trên các tuyến cũng đã được bố trí tại tất cả các nút giao và khu vực phụ cận.
Tiến hành phân loại phương tiện từ xa, tránh các phương tiện cỡ lớn di chuyển vào các tuyến đường cấm.
Những lỗi vi phạm cũng được tập trung xử lý trong lần này như cản trở giao thông, dừng đỗ sai quy định, di chuyển vào đường cấm.
Đơn vị đã bố trí đầy đủ lực lượng phối hợp cùng các cơ quan quận huyện, các đường ngang đều được bố trí lực lượng để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cấm toàn bộ các tuyến đường trên hoạt động của đoàn đi di chuyển.
Tuyến địa bàn thì tuyến đường hoạt động của đoàn thì chủ yếu là.
Ở trên tuyến Phạm Hùng và Trần Dương thì đơn vị đã bố trí 100% là không có vị trí trống để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Để đảm bảo làm sao cho tuyệt đối an toàn, đã làm tốt công tác tuần tra kiểm soát kín địa bàn.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ và các ban ngành tuần tra xử lý tất cả về trật tự đô thị.
Trật tự an toàn giao thông, phân luồng giao thông từ xa.
Và tuyên truyền đến mọi người dân không dừng đỗ và không hiếu kỳ dừng lại đoàn khi đến địa bàn Nam Từ Liêm.
Bên cạnh việc đảm bảo an toàn trên lộ trình di chuyển của đoàn.
Thì các khu vực lưu trú, các địa điểm đón tiếp trong kế hoạch chuyến thăm lần này của Tổng thống Mỹ.
Cũng được bố trí an ninh nhiều lớp.
Trong đó, lực lượng cảnh sát cơ động đóng vai trò chủ công tại những khu vực này.
Đến thời điểm này là 100% cán bộ chiến sĩ tham gia.
Trực tiếp vào phương án và ứng trực phục vụ phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Còn tại cái địa điểm bảo vệ tại khu vực khách sạn Mai Ớt.
Thì trung đoàn đã bố trí gần 150 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia vào 6 chốt.
Để đảm bảo an toàn khu vực lưu trú của đoàn Tổng thống tại khách sạn Mai Nớt.
Phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ công an thành phố và công an quận Nam Từ Liêm.
Đảm bảo an ninh trật tự và trực tiếp là trung đoàn cảnh sát cơ động làm chốt trưởng.
Tại gọi là theo phương án 68 của thành phố nó là 3 vòng.
Thì Trung đoàn Cảnh sát cơ động sẽ đảm nhận cái vòng 2.
Kiểm soát toàn bộ cái vòng 2 liên quan đến toàn bộ ra vào khách sạn Mây Lốt.
Các lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối chấp hành nghiêm hiệu lệnh của các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Không tụ tập gây dối mất trật tự.
Trong quá trình di chuyển, nếu gặp các đoàn xe ưu tiên.
Cần nhanh chóng nhường đường cho các phương tiện này.
Theo sự chỉ dẫn của các lực lượng chức năng.
Tìm hiểu kỹ các tuyến đường cấm, các loại phương tiện bị hạn chế.
Để chủ động lên kế hoạch di chuyển.
Trong thời gian diễn ra sự kiện quan trọng này.